Tuy nhiên, thực tế cũng đang đặt ra một số vấn đề cần sớm giải quyết bởi sự phát triển đó có chỗ, có nơi còn thể hiện thiếu quy hoạch khoa học, gây lãng phí nguồn lực, quản lý không theo kịp phát triển.
Một số cơ quan truyền thông lại biểu hiện thương mại hóa, xa rời tôn chỉ, mục đích, chưa làm tốt chức năng định hướng dư luận, xây dựng con người.
Nổi lên gần đây còn có xu hướng báo hóa một số tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử tổng hợp.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 8 và trang 5.
Chiến thắng 1-0 của tuyển Việt Nam trước tuyển Malaysia ở vòng loại giai đoạn 2 World Cup 2022 khu vực châu Á đêm qua trên sân vận động Mỹ Đình đã làm nức lòng người hâm mộ.
Báo Tuổi Trẻ có bài viết Bùng nổ với Quang Hải.
Thắng Malaysia 1-0 ở lượt trận thứ ba vòng loại bảng G World Cup 2022 có thể xem là bước ngoặt với thầy trò huấn luyện viên Park.
Hang-seo trong hành trình chinh phục tấm vé đi tiếp. Đây là chiến thắng đầu tay của tuyển Việt Nam tại vòng loại World Cup.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo tái khẳng định sức mạnh trước Malaysia và khiến cho các đội bóng khác nể sợ.
Đó là điều rất cần thiết trong chặng đường phía trước, đặc biệt là chuyến hành quân hứa hẹn không hề dễ dàng đến sân của tuyển Indonesia sau đây 5 ngày.
Sáng hôm qua ngày 10 tháng 10 tại khu vực cà phê đường Tàu, đường ngang phố Trần Phú, Phùng Hưng, thành phố Hà Nội.
Các lực lượng chức năng địa phương đã thực hiện rào chắn không cho khách du lịch đi vào hành lang an toàn giao thông đường sắt để bảo đảm an toàn.
Xóa điểm nóng cà phê đường tàu là nội dung chính của bài viết trên báo Giao thông.
Sau khi lực lượng chức năng ra quân, khu vực này thông thoáng hẳn, hàng quán cũng đóng cửa vì không có khách.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra là việc duy trì lực lượng bảo vệ cảnh giới này được bao lâu, liệu có tái phạm như trước đây?
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, dù cà phê đường tàu là một mô hình du lịch mới.
Sáng tạo, hiệu quả, được bạn bè thế giới biết đến.
Thì việc bảo đảm an toàn giao thông vẫn là việc làm cần thiết bởi tính mạng con người là số một.
Báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay cung cấp thông tin thịt heo tăng giá mỗi ngày.
Chỉ trong vòng một tuần, giá thịt heo bán sỉ tại chợ đầu mối tăng hơn 10.000 đồng một kg.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến ngày mười tháng 10.
Thị trường thịt heo trong cả nước đang có một số biến động và hiện dịch tả lợn châu Phi vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tổng đàn heo của cả nước đến nay giảm trên 18%, sản lượng giảm 9 mười.
Như vậy chắc chắn nguồn cung thịt heo cho thị trường trong nước từ nay đến cuối năm sẽ có ảnh hưởng đáng kể.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.